Thông tin về giáo dục đáng chú ý, bắt đầu từ ngày mai ngày 10 tháng 1, Hà Nội điều chỉnh việc dạy học trực tiếp tại 4 quận huyện.
Trong khi đó thì học sinh lớp 7, 8, 10, 11 ở 4 và 4 ở huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh sẽ đến trường.
Cụ thể, căn cứ vào sự thay đổi cấp độ dịch, 4 quận huyện ở Hà Nội điều chỉnh việc dạy học trực tiếp của học sinh lớp.
9 và 12, quận Cầu Giấy tạm dừng cho học sinh lớp 12 đến trường vì dịch từ cấp độ 2 lên cấp độ 3.
Học sinh lớp 12 của trường nằm trên địa bàn có mức độ dịch cấp độ 1, 2 thuộc quận Hai Bà Trưng, Tây Hồ được đến trường theo kế hoạch.
Tại huyện Thanh Trì, học sinh lớp 9 và 12 thuộc xã phường vùng xanh, vùng vàng được phép quay trở lại lớp.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, quận 4 và huyện Củ Chi cho học sinh lớp 7, 8, 10, 10 và 11 tới trường từ tuần sau.
Cũng từ ngày mai, học sinh lớp 9 đến lớp 12.
Các trường ở thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai sẽ đi học trở lại.
Học sinh bậc trung học cơ sở ở Sóc Trăng cũng đến trường vào ngày mai.
Sau khi tỉnh đã cho bậc trung học phổ thông chuyển sang học trực tiếp bắt đầu từ ngày 4 tháng 1.
Trong khi đó, thì trường mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên trên địa bàn thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Sẽ đón học sinh trở lại trường học tập từ ngày mai ngày mười tháng 1 khi đảm bảo đủ điều kiện an toàn phòng chống dịch covid mười chín.